Tổ chức viện trợ quốc tế Oxfam ngày 9 tháng 4 cảnh báo.
Đại dịch COVID-19 sẽ đẩy thêm nửa tỷ người trên thế giới lâm vào cảnh đói nghèo.
Trước thềm ba cuộc họp kinh tế quốc tế quan trọng sẽ diễn ra trong tuần tới.
Tổ chức Oxfam đã hối thúc các nước giàu hơn tăng cường nỗ lực hỗ trợ các nước đang phát triển.
Khắc phục hậu quả kinh tế do Covid-19 gây ra.
Theo Oxfam, nếu hành động này không được thực hiện,
Thế giới sẽ tụt lùi lại mốc 10 năm trước trong cuộc chiến chống đói nghèo.
Ở một số khu vực đặc biệt như châu Phi và Trung Đông, khoảng thời gian này thậm chí là 30 năm.
Cùng ngày, IMF kêu gọi chính phủ các nước tăng cường hỗ trợ các doanh nghiệp và hộ gia đình.
Để tạo điều kiện cho kinh tế phục hồi thông qua các biện pháp tài chính lớn và kịp thời.
Như giãn thuế, trợ cấp lương và mở rộng bảo hiểm thất nghiệp.